Liên quan đến vụ việc Võ Nguyễn Quỳnh Trang có hành vi đánh đập bé gái 8 tuổi dẫn đến tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh, tp hcm đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can về tội hành hạ người khác.
Dư luận đã có ý kiến cho rằng tội danh này chưa thỏa đáng.
Các chuyên gia về luật đã nói gì về vụ việc này?
Ngay từ những ngày thông tin bé gái bị người tình của cha đánh dẫn đến tử vong.
Đăng trên các báo và mạng xã hội, chị Nguyễn Thúy ở quận 3 đã quan tâm theo dõi.
Và tỏ ra bức xúc đối với người đã gây nên cái chết của bé gái.
Theo chị, trong vụ việc truy tố tội hành hạ người khác là không thuyết phục.
Rất là bức xúc và cũng mong là sẽ điều tra rõ hơn và phải nâng lên cái mức phạt.
Chứ không thể giữ từ 1 tới 3 năm. Đó là cái mong muốn của tất cả mọi người.
Tại vì chết một con người nó không đơn giản.
Mà em bé đó lại là em bé chỉ có 8 tuổi, chưa có hành vi mà chống trả lại cho bản thân mình như vậy.
Không thể nào mà để cho cái người.
Làm ra cái vấn đề đó mà chịu từ 1 đến 3 năm thì không ai chấp nhận được.
Thì xã hội pháp luật nó không còn nữa.
Thì tôi cũng mong là mọi người cũng nên điều tra rõ và đưa ra cái hình phạt xứng đáng.
Đồng quan điểm này, chị Lan Phương ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho rằng.
Nếu không đủ mức răn đe thì rất có thể còn có thêm nhiều nạn nhân khác.
Theo quan điểm của tôi thì tội danh này không xứng đáng.
Vì hành hạ mà dẫn đến chết người là không phải gọi là hành hạ.
Hành hạ trong một thời gian dài dẫn đến bao nhiêu vết bầm tím trên người em bé, dẫn đến chết người mà.
Em nghĩ đây là tội danh cố ý gây thương tích dẫn đến chết người chứ không phải là hành hạ.
Nhìn nhận dưới góc độ pháp luật, một số luật sư cho rằng hành vi hành hạ người khác.
Mà cơ quan điều tra đã tiến hành khởi tố là có cơ sở.
Còn việc xác định tội danh của bị can có đúng là bạo hành hay không?
Hay là cố ý gây thương tích hoặc thậm chí tội giết người, còn tùy thuộc vào diễn biến.
Trong quá trình điều tra, tùy thuộc vào các tài liệu chứng cứ mà cơ quan điều tra sẽ làm rõ.
Nếu mà cơ quan điều tra khi mà điều tra mà xét thấy nếu trường hợp bị can mà đánh em bé kéo dài.
Trong thời gian rất dài như vậy và đánh ở những vị trí trọng yếu, ví dụ như đánh trên đầu.
Đánh ở những cái vị trí trên để dễ tổn thương thì có thể khởi tố hình sự về tội danh giết người.
Chúng tôi cho rằng là trong quá trình điều tra, thu thập tài liệu chứng cứ.
Nếu như xác định được có cái dấu hiệu bị can Trang.
Có cái hành vi gây thương tích, hành hạ, đánh đập cháu bé.
Thì cơ quan điều tra cũng có thể tiếp tục khởi tố bổ sung với cái tội danh là cố ý gây thương tích.
Gây tổn hại đến sức khỏe, tính mạng của người khác.
Theo điều 134 Bộ luật Hình sự. Tùy theo cái tính chất mức độ.
Ví dụ như đối với trường hợp này thì rõ ràng là bị can Trang là đã có cái hành vi mà cố ý gây thương tích.
Dẫn đến nếu cơ quan điều tra chứng minh được.
Là có đánh đập, có ngược đãi, có bạo hành vân vân dẫn đến cái chết người thì đó là cái tình tiết định khung.
Ngoài ra thì cái người bố là cái người mà có thể thấy rõ rằng là chứng kiến toàn bộ sự việc đó.
Biết rõ mà anh lại không tố giác hành vi phạm tội đó.
Hoặc là anh che giấu hành vi phạm tội.
Tùy theo tính chất mức độ, cơ quan điều tra cũng có thể xử lý hình sự.
Hoặc là nếu như người bố mà có tham dự vào cái quá trình mà hành hạ.
Đứa bé như thế dẫn đến cháu chết như thế.
Thì cơ quan thẩm quyền cũng có thể là khởi tố người bố với cái tội danh là cố ý.
Gây thương tích dẫn đến cái vấn đề chết người như thế này.
Với cái vai trò là đồng phạm.
Có thể hiểu được sự bức xúc của dư luận trong vụ việc này.
Tuy nhiên, chúng ta cũng cần chờ đợi kết quả điều tra tiếp theo.
Và tin tưởng vào một bản án nghiêm minh, đúng người đúng tội của cơ quan.